Nhằm phòng chống dịch COVID-19, thì nhiều trường cao đẳng trung cấp, trung tâm giáo dục thường xuyên, trung tâm dạy nghề đã cho sinh viên học sinh nghỉ đến hết tháng 2 năm 2020.
Theo Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, tính đến ngày 18 tháng 2, 1.603 cơ sở giáo dục nghề nghiệp trên toàn quốc đang cho học sinh sinh viên nghỉ học đến hết tháng 2 năm 2020 nhằm phòng chống dịch COVID-19.
Tới thời điểm hiện nay, Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp chưa nhận được báo cáo về trường hợp nào mắc bệnh hay có triệu chứng nhiễm bệnh COVID-19.
Nhằm hạn chế sự lây nhiễm của virus corona, nhiều cơ sở giáo dục nghề nghiệp đã huy động giáo viên, cán bộ, công nhân viên nhà trường tổ chức sản xuất thuốc khử trùng, nước rửa tay và khẩu trang để phát miễn phí cho nhân dân.